các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đối với chương trình 01, Hà Nội tiếp tục thực hiện quyết liệt nghị quyết 39 của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế và cơ cấu lại đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Một số quận ủy, thị ủy như Sơn Tây, Thanh Xuân, Nam Từ Liêm đã thực hiện mô hình trưởng ban tuyên giáo, đồng thời là giám đốc trung tâm bồi dưỡng chính trị, hay trưởng ban dân vận, đồng thời là chủ tịch Mặt trận Tổ quốc.
Thời gian tới, Thành ủy Hà Nội xác định nhiệm vụ trọng tâm là tiếp tục tập trung xây dựng tổ chức cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh và củng cố cơ sở Đảng yếu kém, giải quyết các vấn đề phức tạp về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Theo thông tin từ Cục Thuế Hà Nội, xuất phát từ nhiều lý do, cả khách quan và chủ quan, một số cá nhân đã để lộ thông tin cá nhân của mình.
Điều này có thể tạo cơ hội cho các đối tượng doanh nghiệp gian lận, lợi dụng.
Làm giả chứng từ nhằm mục đích trốn thuế.
Vì vậy, để tránh trường hợp các cá nhân bị lợi dụng sử dụng mã số thuế, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã đưa khuyến nghị tới người nộp thuế cần nâng cao ý thức tự bảo mật các thông tin cá nhân về chứng minh thư nhân dân.
Căn cước công dân, mã số thuế cá nhân trong suốt quá trình tham gia các hoạt động tuyển dụng, mua bán hàng hóa và sử dụng dịch vụ.
Cục Thuế thành phố Hà Nội cũng khuyến khích các cá nhân, người nộp thuế thông tin tố giác cho cơ quan thuế về các hành vi gian lận, khai khống chi phí của tổ chức doanh nghiệp chi trả thu nhập qua số điện thoại đường dây nóng 024 3514 6452 hoặc email đường dây nóng.han@gdt.gov.vn để xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Mới đây, Sở Giao thông.
Tuy nhiên, do địa bàn phức tạp, ý thức của người dân trong việc phòng cháy chữa cháy vẫn chưa cao, vì vậy nguy cơ cháy nổ vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Để tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy, ứng phó xử lý sự cố thiên tai và cứu hộ trên địa bàn thành phố, lãnh đạo thành phố Hà Nội chỉ đạo các đơn vị cần tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền.
Phổ biến sâu rộng kiến thức pháp luật, kỹ năng phòng cháy chữa cháy, cùng với đó củng cố, nâng cao chất lượng lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở, tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Theo thông tin của Sở Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy Hà Nội, trong 6 tháng đầu năm 2018, trên địa bàn thành phố đã xảy ra 411 vụ cháy, làm 4 người chết, 9 người bị thương.
Thiệt hại ước tính trên 263 tỷ đồng và 1,8 hectare rừng.
Ngoài ra, trên địa bàn thành phố cũng đã xảy ra hai vụ nổ, làm 5 người bị thương, thiệt hại về tài sản là 325 triệu đồng.
So với cùng kỳ năm 2017 đã giảm một vụ, giảm 3 người chết, tăng một người bị thương, thiệt hại tài sản giảm gần 100 triệu đồng.

Mặc dù các vụ cháy có xu hướng giảm hơn so với năm 2017, nhưng tình hình cháy nổ trong thời gian qua vẫn còn diễn biến phức tạp.
Các vụ cháy lớn thường tập trung tại những cơ sở sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.
Nguyên nhân chủ yếu là do nhận thức của nhiều người dân về phòng cháy chữa cháy còn hạn chế.
Chưa chấp hành đầy đủ các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Việc đầu tư cho hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chỗ ở nhiều nơi còn mang tính hình thức, đối phó.
Nhiều nơi, tình hình vi phạm về phòng cháy chữa cháy chậm được khắc phục.
Công tác tuyên truyền chưa đáp ứng yêu cầu, việc kiểm tra, phát hiện và xử lý vi phạm về an toàn phòng cháy chữa cháy còn chậm.
Công tác phòng cháy chữa cháy tại cơ sở chưa phát huy được phương châm bốn tại chỗ.
Chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, vật tư và hậu cần tại chỗ. Tôi đề nghị là mỗi cấp, mỗi ngành, mỗi đồng chí lãnh đạo, cán bộ đảng viên là chúng ta phải xác định cái trách nhiệm này của mình.
Và đặc biệt là phải phân rõ trách nhiệm của từng cấp một. Trách nhiệm cấp cơ sở đến đâu rồi là trách nhiệm đến từng cơ quan một đến đâu thì chúng ta phải làm rõ hơn.
Vấn đề nữa là thực hiện tốt hơn nữa cái phương châm 4 tại chỗ.
Chúng ta thấy rất nhiều cái trường hợp là khi mà cháy xảy ra là không thấy lực lượng tại chỗ.
Đây là một trong những cái vấn đề mà chúng ta phải hết sức quan tâm về cái công tác xác định cái nhận thức.
Cũng như là xây dựng cái phương châm tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Hiện nay lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ trên địa bàn có số lượng đông với khoảng 18.200 đội phòng cháy chữa cháy.
Tại các cơ sở với khoảng 156 hội viên nhưng chưa phát huy được hiệu quả cao.
Qua những đợt kiểm tra cho thấy, lực lượng phòng cháy chữa cháy ở cơ sở còn rất yếu, trang thiết bị, cơ sở hạ tầng còn nhiều bất cập.
Do vậy, ngoài việc đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức ý thức phòng cháy chữa cháy của nhân dân.
Việc cần thiết hiện nay là cần tăng cường tập huấn, huấn luyện kết hợp với kiểm tra đánh giá thường xuyên.
Tăng cường trang bị, thiết bị, bảo đảm các lực lượng có năng lực phòng cháy chữa cháy thực chất hiệu quả.
Xử lý các đám cháy kịp thời gian, giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản mỗi khi có hỏa hoạn xảy ra.
Ủy ban nhân xã, lực lượng dân phòng ở đây để tham gia công tác thường trực khi có sự cố xảy ra là còn nhiều bất cập về con người, về số lượng cũng như là về cái năng lực để thực hiện.
Tiếp theo nữa là cái vấn đề mà cái trang thiết bị về phục vụ phòng cháy cháy ban đầu của cơ sở ở đây, hộ gia đình.
Thương gọi ông là bố, và hàng trăm mảnh đời bất hạnh cũng từ đó mà đổi thay. Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh, mời quý vị theo dõi phóng sự về người cựu chiến binh đó ngay sau đây. Từng viết đơn xin nhập ngũ bằng máu, cựu chiến binh Ngô Xuân Tự ở tổ 1, phố Thạch Cầu, phường Long Biên, quận Long Biên, có 30 năm vào sinh ra tử ở các chiến trường.
Sau khi hoàn thành nghĩa vụ với Tổ quốc, ông trở về lao động tại quê hương.
Cũng thời điểm đó, người thương binh hạng 2 trên 4 này lại đau đáu nỗi lòng ước mong được giúp đỡ những cảnh đời éo le, khó khăn, thiệt thòi, đặc biệt là những người không may đã từng sa ngã, tù tội.
Những phận người ông vẫn thường gọi chung là mảnh đời bất hạnh.
Khi gặp những hoàn cảnh như vậy, ông đưa họ về ngay chính nhà mình, nuôi ăn, nuôi ở. Nhưng rồi dần ông thấy đó chưa phải là cách phù hợp để mình giúp người.
Và đó cũng là lý do xưởng in nhân đạo, nơi dạy nghề cho những mảnh đời bất hạnh của ông ra đời với cùng suy nghĩ, cách tốt nhất để giúp đỡ họ là phải dạy họ cách tự đứng bằng đôi chân của mình.

Có hề lạ gì. Ốm đau thì động viên, bệnh tật thì đi liên hệ về bệnh viện.
Cái động lực ấy suốt hai mấy năm nay thì đối với tôi thì tôi không có lề hà cái gì cả.
Có lúc gia đình tôi phải xa lánh tôi, cũng tủi thân lắm chứ. Đấy, đi suốt ngày.
Thế là dần dần gia đình cũng hiểu thôi, cũng hiểu là cái việc đó nó rất cần thiết cho xã hội.
Em Đàm Văn Bính sinh ra ở một xã nghèo.
Của huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Khi hỏi về những năm tháng trước đây, vỏn vẹn trong những chia sẻ ngắn ngủi rằng em đã từng rất chơi bời lêu lỏng.
Có lẽ với em, quá khứ là điều không bao giờ muốn nhắc lại.
Thế nhưng 2 năm qua, mọi thứ trong cuộc sống của em dường như đã khác.
Tại xưởng in, Bính được bác Tự dạy cho một nghề để có thể tự kiếm sống.
Và hơn hết, ở đây em được yêu thương, được đón nhận để hướng tới một cuộc sống.
Tốt đẹp hơn.
Làm ở đây thì em nhận được nhiều yêu thương của bác Tự, quan tâm rất nhiều từ bác ấy ạ.
Em muốn cảm ơn bác Cái Di rất nhiều vì đã dạy cho em cái nghề để kiếm thêm thu nhập cho gia đình ạ.
Bác dạy cho em cách sống và cách làm người để có ích cho xã hội.
Cách dạy người của tôi và dạy nghề, hai cái nó luôn cạnh nhau.
Cái thứ nhất là dạy người đã, rồi mới đến nghề.
Cái dạy người của tôi là lấy cái thân thiện.
Tình cha con, tình ông cháu.
Rất gần gũi.
Khi các cháu ốm đau nằm cạnh cháu như một người ông.
Hay là như là một người cha.
Thì mình nắm bắt được cái tâm tư, nguyện vọng của từng người.
Để mình có hướng giải quyết.
Với tấm lòng nhân ái của mình, không chỉ lo lắng dạy nghề miễn phí.
Ông Tự còn dành 200 mét vuông đất.
Xây 7 căn phòng làm nơi ở sinh hoạt cho các em, các cháu đến học nghề mà không thu tiền.
Rồi những bữa cơm hàng ngày cũng một tay người cựu chiến binh này lo lắng.
Cho đến khi có tay nghề vững, các em có thể tiếp tục ở lại làm việc tại xưởng in nếu muốn.
Các cháu ở thì là miễn phí.
Miễn phí cho các cháu.
Thế rồi là tiền điện nước thì là mình cũng đóng góp.
Nên là mình trích một khoản của gia đình mình ra để đỡ cho các cháu.
Bây giờ đang động viên các cháu mà.
Đấy. Thì khi nào các cháu thành đạt, đi các nơi khác làm được nhiều tiền thì là mừng cho các cháu.
Ở đây không phiền hà gì để các cháu phiền hà đến mình.
Mà mình không phiền hà các cháu.
Tôi có một cách nữa mà giáo dục người ấy là.
Khi họ đã ra khỏi, khi đã có bàn tay nghề rồi, có nghề đi ra khỏi nhà, đến chỗ khác làm, điện về là tôi mừng rồi.
Nhưng tôi dạy các cháu này này, đi đi.
Làm ra của cải gì.
Thứ nhất là trả ơn nghĩa bố mẹ.
Một phần là đóng góp cho xã hội.
Bác nói chung là bác là một người rất là tốt bụng.
Bác đi làm từ thiện rất là nhiều nơi.
Mới xuống đây thì em cũng cảm nhận là bác là một con người rất là tận tình.
Chu đáo dạy bảo các cháu làm việc trong công việc.
Với lại rất là có tính thương người.
Với những mảnh đời sa ngã, ông Ngô Xuân Tự luôn giang rộng vòng tay giúp đỡ.
Còn nhiều số phận kém may mắn.
Chỉ cần nghe tin là người lính già lại xách ba lô tìm đến thăm nom.
Bất chấp cả khoảng cách địa lý và thời gian.
Giúp đỡ người khác một cách tâm huyết như vậy là bởi ông Tự đã trải qua năm tháng tuổi thơ khổ cực.
Cùng những nỗi truân chuyên trong cuộc đời.
Ông dễ dàng đồng cảm với những mảnh đời bất hạnh, những hoàn cảnh khó khăn cơ nhỡ.
Những việc ông làm có khi bị người đời nghi hoặc hoặc gièm pha.
Nhưng ông cũng có những lý lẽ riêng của mình.
Trên tất cả, sức mạnh để ông có thể vững bước trên con đường của mình.
Trong suốt hơn 20 năm qua là trách nhiệm của một người lính khi trở về.
Nhưng còn bản thân mình là người lính trở về ấy.
Thì tôi đã đập vào mắt tôi là những trường hợp mà các cháu bị nghiện ngập.
Bị ma túy tràn ngập.
Và tôi cũng đã cưu mang.
Khi mà bị các cháu bị nghiện mà không có tiền trả người ta.
Người ta đánh đập rất dã man.
Thì tôi cũng giang tay mang về tôi nuôi.
Nuôi rồi tôi cũng đi hỏi mọi người để cách chữa bệnh cho họ.
Và cũng đã thành công nhiều trường hợp.
Suốt hơn 20 năm qua.
Thì nói thật ra các đồng chí là tôi cũng đi theo Phật.
Thì tôi cũng chấp tác ở chùa thôn Phủ Liễn, xã Hồng, huyện Đông Anh hơn 20 năm.
Năm nay, nay đã có thầy tôi lại về với quê hương.
Trong thời gian mà tôi về từ năm 95 nay á.
Thì tôi cũng nuôi rất nhiều mảng đời bất hạnh rồi.
Già có, trẻ có, thanh niên có, nghiện có.
Rồi các cháu trốn ở bên Trung Quốc về được ấy.
Thì tôi cũng giang tay cứu vớt.
Rồi có những cháu bị ết.
Sida ấy, tôi mang về tôi nuôi cho lúc cháu mất.
Đấy là cái tình thương của một người lính.
Đồng chí Ngô Xuân Tự là một cựu chiến binh của cụm Thạch Cầu nói riêng.
Và của phường Long Biên nói chung.
Thì chúng tôi thấy là cựu chiến binh Ngô Xuân Tự là một đồng chí cựu chiến binh là tuyệt vời.
Thứ nhất là có tâm với lại địa phương, công đức nhiều cho nhân dân.
Không những là của tổ dân phố, của hội người cao tuổi, của đình đền.
Đặc biệt là đối với cựu chiến binh của tổ dân phố 123 Thạch Cầu.
Và kể cả đối với phường Long Biên nữa.
Đồng chí này là công đức cả về.
Tinh thần, cả về vật chất, nói chung là rất là tốt.
Nói chung là tổ dân phố là chúng tôi rất là tuyên dương.
Là đồng chí Ngô Xuân Tự là một cựu chiến binh tuyệt vời.
Một ngày mới với cựu chiến binh Ngô Xuân Tự là suy nghĩ mình sẽ đi tiếp đến nơi đâu.
Để giúp đỡ những phận đời kém may mắn.
Mặc dù sức khỏe không còn như xưa, với mảnh đạn nằm trong cơ thể sau những năm tháng chiến đấu.
Luôn làm ông đau nhức.
Thế nhưng khi qua những cơn đau, giọng ông lại hào sảng, đôi chân lại vững chắc.
Để bước tiếp trên chặng đường hành trình mà ông xem là lý lẽ của cuộc đời mình.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.